Vâng thưa quý vị, từ ngày 14 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo tìm người từng đến giao dịch.
Đã ghi nhận các ca bệnh covid mười chín là nhân viên làm việc tại năm cửa hàng h năm mobile.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm vừa có thông báo tìm người từng đến giao dịch.
Tại năm cửa hàng thuộc hệ thống H5 Mobile như sau.
67 Trần Quang Khải, phường Tân Định, quận 1.
Nguyễn Cư Trinh, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1.
191 Khánh Hội, phường 3, quận bốn.
654 Lê Hồng Phong, phường 10, quận 10.
206 Hoàng Văn Thụ, phường 4, quận Tân Bình.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đề nghị những trường hợp từng đến giao dịch.
Tại năm cửa hàng H5 Mobile trên trong thời gian từ ngày 1 tháng 6 đến nay.
Thực hiện khai báo tại y tế địa phương nơi cư trú để được hướng dẫn giám sát xét nghiệm COVID-19, cách ly y tế theo quy định.